Theo kế hoạch thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt 2 diễn ra trong 2 ngày là mùng 3 và mùng 4 tháng 9.
Lãnh đạo Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết hiện 11 tỉnh, thành phố đã sẵn sàng cho kỳ thi.
Ngày hôm nay 28 tháng 8, đề thi sẽ chuyển về cho từng địa phương để các địa phương in sao.
Bộ cũng đã chỉ đạo các địa phương triển khai thực hiện hai mục tiêu.
Một là bảo đảm an toàn tuyệt đối về phòng chống dịch theo đúng tinh thần như đợt 1.
Hai là tuyệt đối bảo đảm an toàn, trung thực, công bằng, khách quan trong kỳ thi.
Với những trường hợp có thí sinh F1, F2 dự thi thì lần này sẽ giao cho cán bộ y tế bố trí quần áo chống độc để chống dịch.
Trực tiếp tham gia bảo vệ cho kỳ thi một cách an toàn nhất.